Thành phố Hồ Chí Minh là nơi hội tụ đa sắc màu văn hóa của nhiều cộng đồng dân tộc.
Điều này tạo nên sự sinh động và là điểm đặc trưng thu hút du khách gần xa.
Ít ai biết rằng trong lòng thành phố có một khu chợ đặc biệt của người Chăm theo đạo Hồi.
Khu chợ này hoạt động sôi nổi chỉ một tháng trong năm là lễ Ramadan.
Bà con bán đầy đủ các mặt hàng từ đồ ăn, thức uống đến hoa quả, quần áo.
Một nơi lưu giữ nhiều nét văn hóa đặc trưng của bà con người Chăm cư ngụ lâu đời tại quận 8. Tầm cỡ 12 giờ là có bán em, nhưng mà đông nhất tầm cỡ khoảng 3 giờ rưỡi đi thì nó sẽ nhộn nhịp.

Ta mua sắm đồ mới là ăn Tết vậy đó, ta mua đồ mới, cái đồ đồ ta sắm sửa này nọ.
Xong cái tháng này vừa nhịn chay xong là ta vô tháng Tết của người ta rồi.
Cái Tết Tết ăn mừng á, ăn mừng xả chay trong 30 ngày.
Một trong những dấu ấn đậm chất văn hóa của đạo Hồi chính là lễ Ramadan.
Ramadan là tháng thứ 9 theo lịch âm của người Hồi giáo, còn gọi là tháng nhịn ăn.
Tín đồ không ăn, không uống.
Không hút thuốc và không được đưa bất kể thứ gì vào miệng trước khi mặt trời lặn.
Tháng Ramadan thì người Islam là nhịn từ sáng sớm, nói chung là 4 giờ sáng tới 6 giờ chiều, 6 giờ 10 chiều thì họ sẽ ăn lại.
Thì quá trình ở đây không phải là tháng nhịn chay, tháng ăn chay mà gọi là tháng nhịn chay Ramadan của người Hồi giáo.
Thì mình không ăn uống gì hết.
kính thưa quý vị thành phố hồ chí minh
Hồ Chí Minh là nơi hội tụ đa dạng các bản sắc văn hóa riêng của nhiều cộng đồng cư dân.
Và trong số đó, cộng đồng người Chăm theo đạo Islam tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay đang ngụ rất nhiều tại quận 8.
Họ vẫn duy trì được những nét đặc sắc văn hóa và giá trị truyền thống riêng thông qua các hoạt động sinh hoạt hàng ngày.
Và chính điều này đã biến nơi đây trở thành một nơi rất là thú vị, trở thành một điểm đến trải nghiệm rất là lý tưởng cho những du khách gần xa.
Các khu vực của người đạo Hồi sinh sống thường.
Được treo những dây có cờ đỏ sao vàng và cờ xanh tượng trưng cho đạo Hồi.
Chỉ cần đi vào khu vực có treo cờ, mọi người sẽ cảm thấy như đang lạc vào một cộng đồng người đạo Hồi thu nhỏ.
Cộng đồng Islam tại phường 1 quận 8 này thì có nguồn gốc tại An Giang, thì môi sinh mà. Thì.
Những đầu năm 1960 họ đã di chuyển về đây.
Thành phố Hồ Chí Minh mình á, thì người Hồi giáo thì nó ít, mà chỉ riêng.
Cộng đồng người Hồi giáo tại phường 1 quận 8 này thì đã đông nhất thành phố, thì giao chắc khoảng trên 2.000 người.
Thì quá trình mà mình giống như mình giữ cái bản sắc của mình á, thì ở đây có cái tấm bảng này nè.
Tối thì mấy đứa cháu nó sau giờ sáng nó đi học phổ thông, tối thì mấy đứa cháu đi học giáo lý, học tiếng ngôn ngữ của mình để mình bảo tồn bản sắc của mình.
Khách du lịch đến đây ấn tượng với khung cảnh cộng đồng người theo đạo Hồi.
Cùng nhau tổ chức các hoạt động truyền thống đặc sắc giữa lòng đô thị náo nhiệt.
Những phong tục, tập quán, nét văn hóa riêng, độc đáo của bà con dân tộc Chăm.
Chính là điểm nhấn mà du khách mong muốn tìm hiểu, trải nghiệm.
Khi có dịp ghé đến thành phố Hồ Chí Minh.